Các đội tìm kiếm và cứu hộ đang đào bới khắp hiện trường khu mỏ để tìm kiếm người sống sót.